Tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp ở Thượng Hải tác động đến nhiều mặt và nhiều quốc gia khác.
Nhiều công ty phải ngừng làm việc, kinh tế chậm phát triển, cung ứng thực phẩm trở thành bài toán khó.
Trước những ảnh hưởng tiêu cực đó, nhiều đô thị khác đã quyết tâm ngăn chặn và kiểm soát Covid-19 từ sớm.
Không để lặp lại vết xe của Thượng Hải.
Hàng Châu, một trung tâm thương mại điện tử cách Thượng Hải không xa, đã bắt đầu đợt xét nghiệm hàng loạt.
Tham gia cùng thủ đô Bắc Kinh trong nỗ lực kiểm soát các đợt bùng phát trước khi vượt khỏi tầm kiểm soát.
Thượng Hải trở thành điểm nóng lớn nhất trong đợt bùng phát dịch tồi tệ nhất của Trung Quốc.
Kể từ khi virus xuất hiện ở Vũ Hán.
Thượng Hải đã phải phong tỏa một tháng, khiến phần lớn trong số 25 triệu cư dân của thành phố phải ở nhà.
Dịch ở Thượng Hải đang ổn định với số ca lây nhiễm giảm trong ngày thứ năm liên tiếp.
Với số ca ngày 27 tháng 4 còn 10.662 ca, thấp nhất trong hơn 3 tuần.
Ở Bắc Kinh, chỉ có 50 ca COVID-19 được ghi nhận ngày 27 tháng 4.
Dấu hiệu cho thấy xét nghiệm hàng loạt không có bùng phát rộng hơn.
Chính quyền Bắc Kinh hiện phong tỏa một số khu nhà ở ở quận Triều Dương.
Vì một số ca ban đầu tập trung ở khu vực đó.
Bắc Kinh cũng đang phong tỏa với những khu dân cư khác có phát hiện ca bệnh trong quá trình xét nghiệm hàng loạt.
Bắc Kinh đã ra lệnh đóng cửa nhiều trường học.
Trong ngày 28 tháng 4, với một số trường ngừng dạy học trực tuyến.
Các quan chức thông tin ngày 27 tháng 4, học sinh và trẻ ở độ tuổi mẫu giáo.
Chiếm 1/3 số ca covid 19 được ghi nhận trong thành phố đến thời điểm đó.
Khoảng 20 triệu người ở Bắc Kinh được xét nghiệm 3 lần trong tuần này trong nỗ lực phát hiện các ca bệnh.
Hàng Châu, nơi đặt trụ sở của tập đoàn công nghệ Alibaba, đã kêu gọi người dân đi xét nghiệm sau mỗi 48 giờ.
Các văn phòng doanh nghiệp tiếp tục hoạt động bình thường.
Dù nhân viên phải xác nhận tình trạng sức khỏe của họ hàng ngày, theo một số người lao động.
Chính những mối lo từ nguồn lây nhiễm dịch bệnh đã khiến cho tình hình đi lại của quốc gia này sụt giảm đáng kể.
Phát biểu tại cuộc họp báo chiều ngày 28 tháng 4, ông Chu Mân, quan chức Bộ Giao thông Vận tải Trung Quốc cho biết.
Lưu lượng hành khách đi lại trong dịp nghỉ lễ 1 tháng 5 ở nước này sẽ giảm rõ rệt so với năm 2022.
Ước đạt 100 triệu lượt, tức trung bình 20 triệu lượt khách một ngày, giảm khoảng 62% so với cùng kỳ.
Cùng ngày, bà Lương Nam, vụ trưởng vụ vận tải Cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc cũng cho biết.
Do ảnh hưởng của dịch, mức độ sẵn sàng đi lại của người dân khá thấp.
Dự kiến lưu lượng hành khách di chuyển bằng đường hàng không trong dịp nghỉ lễ sẽ giảm đáng kể.
Bà Lương Nam cũng cho biết, ngành hàng không dân dụng nước này sẽ theo dõi diễn biến dịch bệnh.
Để có sự điều chỉnh bố trí kịp thời các chuyến bay và đường bay.
Trong khi đó, lượng khách đi lại bằng đường sắt của Trung Quốc cũng được dự báo không mấy khả quan.
Có thể thấy chính quyền địa phương và người dân tại đất nước này đang đứng trước mối lo dịch bệnh.
Sẽ bùng phát bất cứ lúc nào.
Làm sao để trấn ngang tâm lý người dân và có những chính sách chống dịch hiệu quả phù hợp.
Chính là bài toán khó đặt ra mà quan chức Trung Quốc chưa tìm được lời giải đáp.
Từ ngày 18 tháng 4, Hàn Quốc chính thức dỡ bỏ toàn bộ lệnh giãn cách xã hội phòng dịch COVID-19.
Đời sống thường nhật của người dân được khôi phục sau hơn 2 năm.
Chưa bao giờ người dân tại đất nước này lại sống.
Trong niềm vui lớn đến như vậy.
Mới đây, thông báo cân nhắc dỡ bỏ quy định đeo khẩu trang ngoài trời trong thời gian tới.
Đã nhận về không ít phản ứng tích cực của người dân.
Ngày 28 tháng 4, giới chức Hàn Quốc cho biết chính phủ nước này có thể sẽ dỡ bỏ quy định.
Đeo khẩu trang ngoài trời vào tuần tới.
Dự kiến Thủ tướng Kim Buk yum sẽ thông báo về quyết định này tại cuộc họp.
Về ứng phó với đại dịch COVID-19 ngày 29 tháng 4.
Trong bối cảnh Hàn Quốc tiếp tục chứng kiến xu hướng giảm số ca nhiễm mới.
Theo một quan chức chính phủ Hàn Quốc, ngay sau khi các biện pháp hạn chế.
Về giờ giấc kinh doanh và các cuộc tụ họp riêng tư được dỡ bỏ hoàn toàn.
Số ca covid 19 vẫn tiếp tục xu hướng giảm, trong khi tỷ lệ bệnh nặng và tử vong.
Duy trì ổn định.
Theo đó, giới chức chuyên gia cho rằng việc dỡ bỏ quy định đeo khẩu trang.
Ở ngoài trời nơi nguy cơ lây nhiễm thấp hơn trong không gian kín là có thể.
Thời gian gần đây, Hàn Quốc đã dỡ bỏ hầu hết các biện pháp giãn cách xã hội.
Trừ quy định đeo khẩu trang, khi dịch bệnh.
Số ca nhiễm mới ở Hàn Quốc đã giảm xuống dưới 100.000 ca một ngày.
Trong nhiều ngày qua, sau khi đạt đỉnh hơn 620.000 ca một ngày vào trung tuần tháng 3 vừa qua.
Trong làn sóng dịch bệnh do biến thể Omicron có khả năng lây lan mạnh gây ra.
Sau khi dịch bệnh giảm dần và Hàn Quốc đang trở lại cuộc sống bình thường.
Tổng thống Moon Jae-in ngày 28 tháng 4 đã hoan nghênh các nhân viên và chuyên gia y tế.
Ở tuyến đầu chống dịch vì sự tận tâm của họ trong đại dịch covid.
Tuy nhiên, ông Moon Jae-in.
Cho rằng dịch bệnh vẫn chưa kết thúc.
Do đó, ông kêu gọi người dân cải thiện các tiêu chuẩn vệ sinh dịch tễ.
Còn giới chức y tế cần ứng phó tốt hơn với các biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Cùng ngày 28 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban chuyển tiếp của chính phủ mới ở Hàn Quốc.
Ông Ahn Jae-soo cho biết chính phủ mới dưới sự lãnh đạo của Tổng thống đắc cử Yoon Suk Yeol.
Có kế hoạch hỗ trợ 5,51 triệu doanh nghiệp nhỏ và tiểu thương.
Ngay sau khi dự luật ngân sách bổ sung được thông qua.
Theo ông An, trong 2 năm qua, 5,51 triệu doanh nghiệp nhỏ ở Hàn Quốc.
Đã chịu thiệt hại khoảng 54.000 tỷ won, tương đương 42,4 tỷ USD vì ảnh hưởng của dịch bệnh.